Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 77 đã thông qua nghị quyết lần thứ 30 lên án lệnh cấm vận kinh tế của Mỹ đối với Cuba.
Nghị quyết nhận được 185 trên 193 phiếu ủng hộ.
Ngoại trưởng Cuba Bruno Rodriguez cho biết kể từ năm 2019, chính quyền Mỹ đã tăng cường bao vây cấm vận Cuba.
Trong 14 tháng đầu tiên của chính quyền Tổng thống Joe Biden, thiệt hại do lệnh cấm vận kinh tế của Mỹ đối với Cuba đã lên tới 6,35 tỷ đô la Mỹ.
Tương đương thiệt hại mỗi ngày là 15 triệu đô la Mỹ.
Mặc dù trong vài tháng qua, Mỹ đã có một số điều chỉnh tích cực nhưng không làm thay đổi các biện pháp cấm vận về kinh tế, thương mại, tài chính của Mỹ đối với Cuba.
Đây là lần thứ 30 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết do Cuba đệ trình hàng năm nhằm kêu gọi dỡ bỏ lệnh cấm vận và đều nhận được số phiếu ủng hộ áp đảo.
Tuy nhiên, nghị quyết của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc chỉ mang sức mạnh chính trị, không có tính ràng buộc.